Công an quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra nguyên nhân vụ cháy nhà khiến một cháu bé tử vong.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 19 tháng 2, đám cháy bùng lên tại một căn nhà ở hẻm 948 đường Lê Đức Thọ, phường 15.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an quận Gò Vấp nhanh chóng điều động hàng chục chiến sĩ và xe cứu hỏa đến dập lửa.
Tuy nhiên, vụ hỏa hoạn đã khiến cho một bé trai 8 tuổi tử vong.
Công an quận Gò Vấp đang phối hợp với các đơn vị liên quan phong tỏa khám nghiệm hiện trường vụ cháy.